Sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Hà Tĩnh đã đạt được những thành tiệu rất đáng ghi nhận.
Diện mạo của các vùng nông thôn có sự thay đổi và khởi sắc.
Kinh tế xã hội phát triển toàn diện, cơ cấu lao động chuyển dịch mạnh mẽ.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân ngày càng được nâng cao.
Kế thừa những kết quả đạt được, tỉnh Hà Tĩnh đang ra sức đưa chương trình nông thôn mới.
Đi vào chiều sâu theo hướng bền vững.
Sau hơn 2 năm triển khai xây dựng khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Thôn Yên Mỹ, xã Cẩm Yên, huyện Cẩm Xuyên đã đổi thay rõ nét.
Trở thành điểm tham quan hấp dẫn đối với các địa phương đang triển khai xây dựng.
Khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Điều đáng mừng là không chỉ đẹp và chuẩn mực về cảnh quan môi trường.
Vững vàng về thu nhập mà vóc dáng của một vùng quê nông thôn mới còn thể hiện rõ nét.
Bởi tình làng nghĩa xóm gắn bó bền chặt, bởi nhận thức của người dân được nâng cao.
Với vai trò là chủ thể trong xây dựng nông thôn mới. Sự lãnh đạo của Đảng, của chính quyền đã đem cái nông thôn mới về để cho toàn dân được hưởng, dân làm mà hưởng, hưởng thành là toàn dân chúng tôi rất hưởng ứng. Mỗi người đều ra tay làm mỗi việc để là xây dựng nông thôn mới và cảm thấy sự tiến bộ của nông thôn mới hiện giờ là rất hoan nghênh, đúng là sự là toàn dân được hưởng cái lợi ích rất chi là cao.
Không chỉ dừng lại ở việc hoàn thành 19 tiêu chí, mục tiêu của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Được tỉnh Hà Tĩnh xác định là phấn đấu nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Tiêu chí xây dựng một cái xã nông thôn mới kiểu mẫu thì các cái tiêu chí của một xã nông thôn mới kiểu mẫu là rất cao. Thì xã đã xây dựng cái khung kế hoạch, họp ban chỉ đạo và triển khai đến tận từng cái đơn vị chi bộ, đến từng đơn vị thôn xóm. Và với cái quyết tâm của xã nhà trong cái quá trình chỉ đạo và được sự quan tâm của các cấp các ngành, đặc biệt là văn phòng chỉ đạo nông thôn mới của tỉnh, rồi huyện tạo mọi điều kiện giúp đỡ thì chắc chắn rằng đến lộ trình 2018 thì Tượng Sơn sẽ là một cái xã về đích nông thôn mới kiểu mẫu. Thành công của công cuộc xây dựng nông thôn mới ở Hà Tĩnh trong thời gian qua.
Là tổng hợp của những kết quả toàn diện và thực chất trên cơ sở sự nỗ lực.
Của cả hệ thống chính trị từ tỉnh đến thôn xóm vì mục tiêu nâng cao đời sống vật chất.
Và tinh thần của nhân dân.
Huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước tặng thưởng cho Hà Tĩnh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong xây dựng nông thôn mới.
Là niềm vinh dự tự hào của mỗi cán bộ, đảng viên và nhân dân trong tỉnh. Nghi Xuân có một cái định hướng trong công tác lãnh đạo chỉ đạo rất rõ, từ ban chỉ đạo của huyện rồi đến ban chỉ đạo các.
hồn trường lao động hạng nhất của chủ tịch nước tặng thưởng cho hà tĩnh
Song ý Đảng lòng dân đã cùng một hướng, nền tảng xây dựng nông thôn mới đã vững chắc.
Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đang đoàn kết phát huy truyền thống Soviet Nghệ Tĩnh.
Trong thời kỳ đổi mới, vượt qua mọi khó khăn thách thức để xây dựng thành công.
Chương trình xây dựng nông thôn mới nhằm nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.